Nhằm đưa ra những giải pháp phát triển bền vững cho các ngành hàng, ngày 5 tháng 11, Viện Nghiên cứu Chiến lược Thương hiệu và Cạnh tranh đã tổ chức diễn đàn đẩy mạnh chiến lược thị trường sản phẩm cho các doanh nghiệp Việt Nam thập kỷ.
Trong bối cảnh thị trường mở, những chiến lược thương hiệu cho doanh nghiệp đã được đưa ra thảo luận tại diễn đàn, đặc biệt là sự thay đổi hành vi của người tiêu dùng khi xuất hiện dịch COVID-19.
Theo đó, những sản phẩm liên quan đến sức khỏe gắn với bảo vệ môi trường và phát triển bền vững được đánh giá là chiếm ưu thế trong tương lai.
Các chuyên gia cũng khẳng định Việt Nam rất có tiềm năng phát triển kinh tế số.
Hiện quy mô nền kinh tế số của Việt Nam đang đứng đầu Đông Nam Á, chỉ sau Indonesia, tốc độ tăng trưởng đạt mức trên 25% và sẽ tiếp tục tăng trưởng trong 5 năm tới.
Tuy nhiên, thách thức lớn nhất cho các doanh nghiệp đó là nguồn nhân lực có kỹ năng số.
Năm 2020, Việt Nam thiếu khoảng 500.000 chuyên gia trong lĩnh vực này.